Liên quan đến vụ việc lấn chiếm đất rừng ở xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, bước đầu các cơ quan chức năng xác định có 40 người tham gia.
Trong đó có 13 cán bộ đảng viên là bí thư xã đoàn Phú Mỡ, hai công an viên.
Một số bí thư và phó bí thư tri bộ các thôn, phó chủ tịch hội nông dân xã.
Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân cũng tổ chức họp kiểm điểm làm rõ trách nhiệm tập thể lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân, cá nhân chủ tịch và phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Mỡ để xảy ra vụ việc.
Đồng thời đang làm quy trình kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm để có hình thức xử lý kỷ luật.
Phòng Tài nguyên Môi trường và Hạt Kiểm lâm huyện Đồng Xuân cũng tổ chức kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm cá nhân trưởng phòng tài nguyên môi trường, hạt phó phụ trách hạt kiểm lâm.
Kiểm lâm viên phụ trách địa bàn xã Phú Mỡ và phân công kiểm lâm viên này phụ trách địa bàn khác.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh khi nghe thông tin Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân.
Chuẩn bị giao đất lâm nghiệp cho người dân sản xuất trong tháng 7 và tháng 8 năm 2020.
Nhiều người dân ở xã Phú Mỡ đã chặt hạ, phá trắng cây rừng, lấn chiếm đất trái phép.
Hậu quả hơn 53 ha rừng bị phát dọn, lấn chiếm, trong đó gần 11,5 ha rừng phòng hộ, còn lại là rừng sản xuất.